Những ngày cuối năm, phố Ông Đồ tại nhà văn hóa thanh niên trở nên nhộn nhịp hơn.
Khi lượng du khách đến thưởng ngoạn và du xuân và sắm cho mình những câu đối.
Nơi đây từ lâu đã trở thành nét văn hóa độc đáo, không thể thiếu trong những dịp Tết đến ở thành phố Hồ Chí Minh.
Năm nay lượng ông đồ xuống phố cho chữ đông hơn những năm trước và được lựa chọn kỹ càng.
Những người đi xin chữ, người trung niên dường như thích xin chữ những ông đồ lớn tuổi.
Trong khi đó, khách du xuân trẻ thì thích những ông đồ trẻ hơn bởi những nét bút phóng khoáng trẻ trung.
Thậm chí có thể viết thư pháp bằng tiếng nước ngoài, viết lên gỗ, đá hoặc các chất liệu khác tùy theo ý thích. Phố Ông Đồ thì mỗi năm mỗi khác, nhưng mà em thấy năm nay thì.
Không gian của mình nó rất là hoành tráng và đặc biệt là có rất là nhiều lồng đèn treo, bên cạnh đó là có vườn mai, vườn đào và hình ảnh những ông đồ ngồi viết chữ. Thì năm nay những ông đồ được chọn lọc cho nên là tất cả ông đồ đã được trang trí những cái gian hàng rất là đẹp. Thư pháp là loại hình nghệ thuật viết chữ, là phương tiện bày tỏ tâm thức của con người.
Vì thế mà khi họ đến với phố Ông Đồ là họ bày tỏ tâm nguyện của họ.
Thì mỗi người khách, đối với những người lớn tuổi thì họ thường chọn cái chữ bình an.
Có chữ tâm phúc an khang hoặc là chữ đức để họ đem về cho gia đình.
Lợi thế nằm ngay trung tâm, nơi có lượng khách đông đúc nên phố Ông Đồ được trang hoàng quy mô.
Lộng lẫy hơn những năm trước bởi sắc vàng của hoa mai.
Các màu sắc khác của cỏ cây hoa lá. Các gian hàng được đầu tư kỹ hơn.
Từ trang phục đến chất liệu, màu sắc để viết thư pháp.
Trưng bày đẹp khiến khách tham quan không khỏi rộn rã trong lòng khi hòa mình vào giữa hương xuân.
Hàng năm thì anh thấy cái phố này nó hình thành lên.
Nó cũng có những cái nét văn hóa riêng của nó cho đặc thù của thành phố mình.
Thứ nhất là cái không khí ngày xuân.
Cái thứ hai nữa là anh thấy trở thành cái nét truyền thống rồi.
Phố Ông Đồ năm nay là trang trí rất là đẹp, đẹp hơn những năm trước rất là nhiều.
Năm nay ở đây có rất nhiều bạn trẻ đến đây để chụp hình và đến đây để xin chữ.
Có rất nhiều gia đình dắt con em đến đây để vui chơi.
Phố Ông Đồ thu hút được một lượng khách đáng kể.
Họ đến đây không chỉ mua những câu chữ thư pháp chúc tụng.
Câu danh ngôn tặng cho bạn bè, người thân.
Mà còn được tận hưởng không khí Tết mỗi độ xuân về Tết đến.
Đó là một nét văn hóa đẹp ở một thành phố năng động hiện đại.
Nhưng vẫn giữ được nét văn hóa truyền thống.
Của người xưa để lại.